Đập thủy lợi Phước Hòa nằm trên địa bàn xã An Thái, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương và huyện Chơn Thành của tỉnh Bình Phước, do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi hồ Dầu Tiếng Phước Hòa thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quản lý.
Mặc dù đã có biển cấm xe từ 10 tấn trở lên, nhưng mỗi ngày có hàng trăm lượt xe ô tô chở đất có tải trọng lớn chạy qua đây, có nguy cơ gây mất an toàn cho thân đập.
Đập thủy lợi Phước Hòa có nhiệm vụ cải thiện môi trường và chất lượng nguồn nước vùng hạ du của hai sông Sài Gòn và Vàm Cỏ Đông.
Đồng thời cấp nước thô cho dân sinh và công nghiệp cho các tỉnh thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Bình Phước và Tây Ninh.
Và cũng như cấp nước tưới cho hơn 58.360 ha đất nông nghiệp ở các địa phương này.
Theo quan sát của phóng viên, chỉ trong buổi sáng ngày 10 tháng 6 đã có khá nhiều xe ô tô ba trục chở đất mang biển kiểm soát.
các tỉnh phố hồ chí minh bình dương và tây ninh
Với việc xe có tải trọng lớn đang chạy qua đập thủy lợi Phước Hòa như hiện nay.
Rất cần sự vào cuộc của các ngành chức năng để chấn chỉnh, bảo đảm an toàn đập, tránh hư hại công trình.